Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Bắt đầu các hoạt động nhân dịp dự thảo phiên thảo luận cấp cao khóa họp thứ 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Bên lề của phiên thảo luận, Phó Thủ tướng cũng đã tiếp xúc song phương với các thủ tướng và ngoại trưởng của các nước.
Trong các cuộc hội kiến song phương, Thủ tướng Cộng hòa Uganda, Thủ tướng Saint Vincent Grenadines.
Ngoại trưởng Algeria và Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Mỹ đều bày tỏ tình cảm sâu sắc với Việt Nam.
Chúc mừng Việt Nam đã trúng cử làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 với số phiếu cao kỷ lục. Điều này thể hiện sự tín nhiệm cao của cộng đồng quốc tế dành cho Việt Nam.
Đề xuất với Việt Nam các biện pháp nhằm tăng cường trao đổi đoàn, thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Giao lưu nhân dân, phối hợp tại các diễn đàn đa phương.
Tiếp kiến Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Mỹ David Hale đến chào xã giao, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định.
Việt Nam coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với Hoa Kỳ trong bối cảnh hai nước chuẩn bị kỷ niệm 25 năm.
Bình thường hóa quan hệ vào năm 2020. Phó Thủ tướng đề nghị hai bên phối hợp tăng cường tiếp xúc và đối thoại.
Nhất là cấp cao, làm sâu sắc hơn và mở rộng khuôn khổ quan hệ thương mại đầu tư, an ninh quốc phòng.
và tăng cường hợp tác trong các vấn đề quốc tế và khu vực.
Thứ trưởng David Hale bày tỏ vui mừng quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước trong thời gian qua.
Duy trì đà phát triển thực chất hiệu quả, mong muốn đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Mong muốn hai bên duy trì tiếp xúc ở các cấp, thường xuyên tham vấn và phối hợp trong quan hệ song phương.
Cũng như các diễn đàn đa phương.